Sau khi thông tin về tình trạng thiếu nhóm máu O đang ở mức báo động và chỉ đủ cung cấp cho các bệnh viện điều trị trong 2 ngày.
Bệnh viện Huyết học và Truyền máu Trung ương đã tiếp nhận rất nhiều người tình nguyện đến hiến máu với hy vọng có thể khắc phục được tình trạng thiếu nhóm máu O như hiện nay.
Cháu Phùng Thị Quyên, 6 tuổi, mắc căn bệnh tan máu bẩm sinh và phải truyền máu định kỳ hàng tháng từ năm 3 tuổi.
Mang nhóm máu O, thế nhưng vì ngân hàng thiếu nhóm máu này nên dù lên bệnh viện được 3 ngày, cháu mới chỉ được truyền 150 đơn vị máu. Cháu mà đến định kỳ truyền nhưng mà cháu coi như không có máu truyền ý, thì cháu bị mệt mỏi và sốt và coi như thế là cháu không đi học được. Tôi cũng rất mong muốn cộng đồng là coi như thế là ai có bất kỳ một nhóm máu nào là coi như.
Hiện nay số người mang nhóm máu O trong cộng đồng chiếm tỷ lệ từ 43 đến 45.
Điều đó cũng có nghĩa số người cần nhóm máu O trong điều trị là tương đương.
Chính vì vậy, nhu cầu sử dụng máu ô cũng cao hơn các nhóm máu khác.
Ngoài ra, đặc tính nhóm máu O, nhóm có thể truyền thay thế được cho tất cả các nhóm máu khác.
Do đó trong quá trình sử dụng, đặc biệt đối với một số trường hợp cấp cứu hoặc khó tìm nhóm máu phù hợp.
Các cơ sở điều trị sẽ chỉ định truyền nhóm máu O thay thế.
Vì vậy việc thiếu nhóm máu O sẽ rất nguy hiểm cho công tác điều trị bệnh.
Và sau 3 ngày Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương thông báo về tình trạng khan hiếm nhóm máu O ở mức báo động.
Đã có rất nhiều người đến Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương đăng ký hiến máu.
Tôi theo dõi fanpage của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương ấy.
Và tôi thấy là viện mình đang thiếu nhóm máu O và tôi đến để tôi tham gia hiến máu.
Tôi hy vọng là tất cả mọi người hãy tham gia hiến máu để chung tay.
Và giúp đỡ những người đang rất rất rất cần máu.
Khi mà chúng ta tổ chức những cái ngày hội hiến máu như vậy.
Thì thực ra thì chúng tôi không thể nào mà nói rằng là chúng tôi chỉ cần nhóm này mà không cần nhóm khác.
Thế chính vì vậy mà chúng tôi không chủ động được trong cái việc là mình đang thiếu cái gì.
Mình sẽ tiếp nhận cái gì.
Để giải quyết cái việc đó thì một trong những cái vấn đề cơ bản.
Mà không phải ngày một, ngày hai chúng ta có thể giải quyết được.
Đấy chính là tăng cái tỷ lệ người hiến máu nhắc lại.
Bởi vì chỉ có tăng cái tỷ lệ người hiến máu nhắc lại.
Thì những người hiến máu nhắc lại.
thì những người hiến máu nhắc lại họ là những người chủ động
Và chúng tôi cũng là người chủ động.
Chúng tôi có thể làm việc với họ, nói chuyện với họ.
Để mời họ đến hiến vào những cái dịp mà chúng tôi thấy rằng là thiếu cái nhóm nọ, thiếu cái nhóm kia.
Hiện nay, Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương đang có khoảng 9 đơn vị máu.
Trong đó 3.000 đến 4.000 đơn vị máu ô.
Tuy nhiên, theo Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương cho biết.
Thì hiện tại lượng máu ô dự trữ mới chỉ đạt khoảng 30%.
Trong khi đó.
Tỷ lệ người mang nhóm máu O là 45.
Để có thể đảm bảo an toàn thì cần tối thiểu 50% lượng máu ô dự trữ.
Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương kêu gọi cộng đồng tiếp tục hiến máu tình nguyện.
Để khắc phục được tình trạng thiếu máu, đảm bảo đủ máu điều trị.
Đặc biệt là trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.